Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang tạm giữ Lê Huỳnh Phước Rạng, sinh năm 1990 về tội danh cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, Dạng khai nhận vào khoảng 20 h 30 phút ngày 25 tháng 9, sau khi uống rượu trở về nhà thì thấy cha ruột mình là ông Lê Văn Tài, sinh năm 1965, đang chửi mắng mẹ và vợ mình nên đi ra can ngăn.
Nhưng ông Tài vẫn tiếp tục chửi mắng. Dạng xuống bếp lấy con dao chém nhiều nhát vào tủ gỗ hù dọa, nhưng ông Tài vẫn buông lời thách thức. Tức giận, Dạng ra tay chém ông Tài từ phía sau gây tổn thương phổi. Hiện công an quận 9 đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Huỳnh Phước Rạng.